Những giá trị tài nguyên thiên nhiên, Cù Lao Chàm, xã Tân Hiệp, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Còn được biết đến là hòn đảo mang trên mình nhiều giá trị tài nguyên nhân văn.
Trong 15 năm qua, Cù Lao Chàm đã được chính quyền và cộng đồng dân cư.
Chung tay gìn giữ những giá trị văn hóa lâu đời và thực hiện nhiệm vụ bảo tồn tài nguyên thiên nhiên.
Gắn liền với phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên hiện nay công tác bảo tồn Cù Lao Chàm đang gặp nhiều khó khăn.
Thách thức từ áp lực của các hoạt động du lịch, phản ánh của truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Trong những năm qua, công tác bảo tồn tài nguyên thiên nhiên tại Cù Lao Chàm.
Được các nhà quản lý, nhà khoa học, doanh nghiệp và cộng đồng dân cư quan tâm.
Tuy nhiên, đi cùng với sự phát triển, khu dự trữ sinh quyển thế giới.
Vẫn đang phải chịu áp lực lớn từ các hoạt động phát triển du lịch và khai thác tài nguyên trái phép.
Một trong những giải pháp mà chúng tôi đã triển khai trong những năm qua.
Đó là phục hồi lại những rạn san hô tự nhiên.
Để giúp cho ngôi nhà của các loài thủy sản là được nhiều hơn.
Và có những cái biện pháp phục hồi nguồn lợi bằng nhiều cái hoạt động như là tăng cường công tác tuần tra.
Cũng như là nâng cao nhận thức cho bà con cách khai thác theo kích cỡ.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức hội thảo bảo tồn và phát triển.
Bền vững Cù Lao Chàm với sự tham gia của nhiều tổ chức.
Chuyên gia đầu ngành và cộng đồng dân cư.
Nhiều ý kiến cho rằng người dân, doanh nghiệp và các cấp ngành.
Cần phối hợp chặt chẽ trong việc gìn giữ, bảo tồn hệ sinh thái rừng, biển.
một cách bền vững và nâng cao vai trò tham gia của người dân.
Trong chuỗi giá trị của du lịch Cù Lao Chàm.
Hội thảo lần này thì tỉnh Quảng Nam và thành phố Hội An cũng mong muốn.
Lấy những ý kiến đóng góp của các chuyên gia, các nhà khoa học.
Các nhà quản lý để chúng ta tìm ra một cái giải pháp.
Giải pháp này nó không phải là mang tính.
Khiên cưỡng, mang tính đóng khung trong suốt cái quá trình phát triển của Cù Lao Chàm.
Mà nó phải theo từng cái giai đoạn của sự phát triển.
Việc du lịch Cù Lao Chàm phát triển đã góp phần nâng cao thu nhập cho người dân.
Và tạo ra bước đột phá trong phát triển kinh tế ở xã đảo Tân Hiệp.
Nhưng nó cũng gây ra nhiều áp lực lên môi trường.
Do vậy, tỉnh Quảng Nam và thành phố Hội An đang nỗ lực thực hiện nhiều giải pháp.
Trong phát triển du lịch để vừa bảo đảm sinh kế cho người dân địa phương.
Và bảo vệ môi trường theo định hướng.
Đến năm 2020, đảo Cù Lao Chàm trở thành trung tâm bảo tồn đa dạng sinh học.
Gắn liền với phát triển du lịch sinh thái bền vững.